Các dự án. Về các nhiệm vụ mà chính phủ giao tới cho PVN, tổ công tác yêu cầu PVN hoàn thành sớm và đạt kế hoạch 48 nhiệm vụ còn lại trong năm nay và đề nghị PVN sớm thành lập ban chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ của chính phủ để triển khai có hiệu quả. Sáng nay, Tổng cục Thi hành án dân sự Bộ Tư pháp đã tổ chức buổi tọa đàm kỷ niệm 71 năm ngày truyền thống ngành để ôn lại truyền thống, thành tựu cũng như đề ra những nhiệm vụ mà ngành cần đạt được trong thời gian tới.
Trải qua 71 năm xây dựng và phát triển hệ thống thi hành án dân sự, đã có sự lớn mạnh vượt bậc với một tổng cục, 63 cục thi hành án dân sự và 711 tri cục thi hành án dân sự.
Trong bối cảnh chính phủ đang chuyển mình với tinh thần chính phủ liêm chính, kiến tạo phát triển và phục vụ nhân dân.
Toàn ngành thi hành án dân sự đang đặt ra quyết tâm chính trị cao, quyết tâm tập trung hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ trọng tâm của ngành như thực hiện tốt công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, tháo gỡ khó khăn vướng mắc của địa phương khi thi hành án, đẩy nhanh tiến độ vào bảo đảm triển khai phần mềm quản lý quá trình thụ lý, tổ chức thi hành án.
Hôm nay tại nhà khách Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung và Phó tỉnh trưởng Thường trực tỉnh Quảng Đông Trung Quốc Lâm Thiếu Xuân đồng chủ trì hội nghị lần thứ 6 kiểm điểm tình hình hợp tác giữa các bộ ngành địa phương Việt Nam và tỉnh Quảng Đông Trung Quốc.
Tại hội nghị, hai bên đã kiểm điểm lại tình hình hợp tác từ sau hội nghị lần thứ 5 tổ chức tại Quảng Đông tháng 11 năm 2015.
Nhất trí cho rằng cùng với đà phát triển của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược.
Toàn diện Việt Nam, Trung Quốc, quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa các bộ, ngành và địa phương Việt Nam và tỉnh Quảng Đông đạt nhiều tiến triển tích cực.
Đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Quảng Đông đạt 17 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,9% so với năm 2015.
Quảng Đông tiếp tục là một trong những địa phương của Trung Quốc đi đầu về hợp tác kinh tế thương mại với Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung đề nghị.
Quảng Đông tích cực hỗ trợ, tạo điều kiện để hàng hóa của Việt Nam, nhất là nông, lâm, thủy hải sản, các sản phẩm sữa, hoa quả đã chế biến có mặt nhiều hơn nữa trên thị trường Quảng Đông.
Tích cực thu hút các doanh nghiệp có tiềm năng, thế mạnh đầu tư vào khu công nghiệp An Dương, Hải Phòng.
Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 50 năm ASEAN, vào sáng nay 19 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm triển lãm giao lưu 50 năm ASEAN.
Cộng đồng kinh tế ASEAN và cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam.
Để nhìn lại những cơ hội mà cộng đồng kinh tế ASEAN đã mang lại sau hơn một năm thành lập và thảo luận những tiềm năng vẫn chưa được tận dụng.
Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh và Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã đến dự và phát biểu.
Tại tọa đàm, các chuyên gia đánh giá trong quá trình hình thành và phát triển, ASEAN đã đạt được nhiều thành tiệu, là điểm đến hấp dẫn của nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, theo một khảo sát có 94% doanh nghiệp Việt Nam biết tới ASEAN.
Nhưng chỉ chưa đầy 17% biết rõ về những cam kết trong cộng đồng kinh tế ASEAN.
Các diễn giả nhấn mạnh doanh nghiệp Việt Nam cần phải chủ động tìm hiểu thông tin, tìm kiếm tư vấn, tìm kiếm đối tác và cơ hội hợp tác.
Thực tế năm 2016, xuất khẩu của Việt Nam sang các nước ASEAN giảm 5,6%, trong khi nhập khẩu giảm 2%.
Thách thức lớn trong cộng đồng kinh tế ASEAN đối với Việt Nam hiện tại là sức cạnh tranh hàng hóa từ ASEAN.
Với cơ cấu sản phẩm tương đối giống nhau trong cả 10 nước ASEAN.
Việc mở cửa thị trường sẽ tạo áp lực lớn cho hàng hóa nội địa.
Bên cạnh lĩnh vực thương mại và xuất khẩu, các chuyên gia khuyến nghị doanh nghiệp Việt Nam.
Cần tận dụng các cơ hội ở mảng dịch vụ, giáo dục hay y tế.
Thông qua việc áp dụng công nghệ thông tin và cải thiện chất lượng nguồn nhân lực.
Sáng nay tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra lễ trao tặng danh hiệu.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 4 mẹ và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 35 mẹ.
Tại buổi lễ, tỉnh Đắk Lắk đã ôn lại truyền thống đấu tranh hào hùng.
Của dân tộc trong các cuộc kháng chiến, khẳng định việc phong tặng danh hiệu.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng là sự ghi nhận, tôn vinh những cống hiến của các mẹ liệt sĩ.
Thương binh, đồng thời kêu gọi các tập thể cá nhân trong tỉnh tiếp tục dành sự quan tâm.
Chăm lo nhiều hơn nữa đối với các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình có công với cách mạng.
Tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, thi đua xây dựng tỉnh Đắk Lắk ngày càng toàn diện.
Góp phần vào sự phát triển của sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc trong thời kỳ mới.
Nhân dịp này, 6 gia đình có nhiều liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc cũng được trao tặng.
Huân chương độc lập hạng ba. Một số cá nhân tập thể xuất sắc cũng được trao tặng huân chương, huy chương.
Của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 19 tháng 7, Công ty Điện lực Hưng Yên phối hợp.
Với Lữ đoàn 239 thuộc Bộ Tư lệnh Công binh tổ chức lễ khánh thành và trao tặng hai ngôi nhà tình nghĩa.
cho ông vũ đức
Ông Vũ Đình Ngậu, thôn Vân Dương, xã Hòa Phong, huyện Mỹ Hào, thương binh 1/4.
Và ông Hà Anh Luận, thôn Duyên Yên, xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động, thương binh 4 trên 4 thuộc tỉnh Hưng Yên.
Căn nhà của thương binh Vũ Đình Ngậu có diện tích 80 m2, căn nhà của thương binh Hà Văn Luận có diện tích 50 m2.
Tổng giá trị đầu tư xây dựng hai căn nhà hơn 400 triệu đồng.
Nhân dịp khánh thành và trao tặng nhà tình nghĩa, cấp ủy chính quyền và tổ chức đoàn thể xã Hòa Phong.
Xã Ngọc Thanh đã tặng nhiều vật dụng gia đình cho hai thương binh Vũ Đình Ngậu và Hà Anh Luận.
Đây là nghĩa cử cao đẹp, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 7, Ban Tuyên giáo Thành ủy Cần Thơ đã tổ chức hội thi tuyên truyền viên giỏi.
Về cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam năm 2017 với sự tham gia của 17 thí sinh.
Đại diện cho 17 cơ quan đảng bộ trực thuộc Thành ủy Cần Thơ.
Hội thi nhằm mục đích tạo ra một đợt tuyên truyền sâu rộng trong toàn Đảng bộ, quân và dân thành phố.
Về cuộc vận động, góp phần tạo nên phong trào rộng rãi trong cán bộ đảng viên.
Nhất là trong người dân thành phố thói quen người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.
Việc tổ chức hội thi không chỉ thể hiện sự quan tâm, coi trọng của thành phố Cần Thơ.
Về đẩy mạnh việc thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Mà còn là sân chơi bổ ích, là dịp để đội ngũ báo cáo viên, tuyên truyền viên.
Có điều kiện trao đổi học tập kinh nghiệm về kỹ năng tuyên truyền miệng.
Đồng thời phát hiện, tôn vinh những báo cáo viên, tuyên truyền viên xuất sắc.
Góp phần đẩy mạnh nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền miệng và hoạt động của báo cáo viên thành phố.
Chiều nay tại nhà hát Hòa Bình, thành phố Hồ Chí Minh, Liên hoan Búp Sen Hồng lần thứ 23 năm 2000.
Đã chính thức bế mạc với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Trong 3 ngày diễn ra liên hoan.
Thiếu nhi đến từ 72 đơn vị đã biểu diễn các tiết mục ấn tượng, đặc sắc và được hội đồng chuyên môn đánh giá cao.
Trong đó nổi bật nhất là các chương trình biểu diễn nghệ thuật, giao lưu văn hóa, văn nghệ.
Giữa các đoàn tại 10 cụm biểu diễn từ khu vực trung tâm đến ngoại thành thành phố.
Năm nay, các tiết mục được đầu tư dàn dựng công phu, sáng tạo, kết cấu hợp lý.
Có chủ đề rõ ràng, bám sát vào chủ đề chung cũng như thể hiện bản sắc của từng vùng miền.
Liên hoan búp sen hồng.
Được tổ chức nhằm hội ngộ, giao lưu và là dịp để thiếu nhi thể hiện năng khiếu, tài năng nghệ thuật.
Qua đó nhằm biểu dương, cổ vũ tài năng của các em, bảo tồn và phát triển văn hóa các vùng miền.
Làm phong phú thêm đời sống sinh hoạt văn hóa tinh thần của thiếu nhi.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, chính phủ Hàn Quốc sẽ vạch ra chiến lược đàm phán.

Đạt mục tiêu hoàn toàn phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên vào năm 2050.
Đây là một phần nội dung của bản khuyến nghị do cơ quan cố vấn của Tổng thống Hàn Quốc vừa công bố.
Theo khuyến nghị của Ban Tư vấn Kế hoạch Nhà nước.
Chính phủ của Tổng thống Moon Jae-in trước tiên cần chuẩn bị một lộ trình đàm phán toàn diện đến hết năm hai nghìn.
Trong đó bao gồm các cuộc thảo luận về vấn đề thiết lập hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Và thúc đẩy việc nối lại đàm phán sáu bên về vấn đề hạt nhân của.
Bình Nhưỡng đổ vỡ từ năm 2008 đến nay.
Cũng như tuân thủ quy tắc trong đàm phán liên triều.
Tái kết nối với các kênh thông tin liên lạc giữa hai miền.
Tuy nhiên, cơ quan cố vấn này nhấn mạnh lộ trình này phải được xây dựng trên cơ sở đảm bảo.
Nhận được sự ủng hộ của các nước lớn và cộng đồng quốc tế.
Cũng trong ngày hôm nay, chính quyền Tổng thống Moon Jae-in đã công bố kế hoạch quản lý nhà nước giai đoạn 5 năm.
Trong đó đề cập đến các chính sách khôi phục hoạt động hợp tác kinh tế với Triều Tiên.
Và hợp pháp hóa thỏa thuận liên triều.
Giới chức Myanmar đã đưa ra kết luận.
Thời tiết xấu là nguyên nhân gây ra vụ tai nạn máy bay quân sự thảm khốc nhất trong lịch sử quốc gia này.
Xảy ra vào ngày 7 tháng 6 vừa qua, khiến 122 người thiệt mạng.
Kết quả giám định hộp đen máy bay cho biết.
Tai nạn xảy ra do máy bay bị mất kiểm soát khi gặp điều kiện thời tiết bất lợi.
Khiến băng hình thành trên hai cánh của máy bay.
Cùng với đó là các cơn gió mạnh tạt ngang.
Bất ngờ đã khiến động cơ ngừng hoạt động, dẫn đến chiếc máy bay bị rơi tự do.
Cơ quan điều tra kết luận không có dấu hiệu phá hoại, nổ hay lỗi động cơ trong vụ tai nạn này.
Việc phân tích dữ liệu hộp đen máy bay do nhóm các chuyên gia đến từ Myanmar và Australia cùng thực hiện.
Trước đó, ngày 7 tháng 6, chiếc máy bay 8F 800V của không quân Myanmar.
Chở 108 hành khách và 14 thành viên phi hành đoàn cùng 2,4 tấn hàng.
Đã mất liên lạc với mặt đất sau khi cất cánh được khoảng 30 phút.
Chiếc máy bay được cho là đã lao thẳng xuống biển Andaman từ độ cao 5.486 mét.
Tai nạn xảy ra chỉ một năm sau khi máy bay được công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu công nghệ hàng không Trung Quốc.
Bàn giao cho không quân Myanmar tháng 3 năm 2000.
Nhà ngoại giao Thụy Sĩ Thomas Greminger vừa được bổ nhiệm làm Tổng thư ký Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Đảm nhiệm trong vai trò mới, nhà ngoại giao 55 tuổi này khẳng định.
Mong muốn tiếp tục duy trì vai trò của OSCE trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng tại Ukraine.
Ông Thomas Greminger cho rằng OSCE là diễn đàn đối thoại góp phần xây dựng lại niềm tin.
Vốn bị xói mòn giữa các nước châu Âu do cuộc khủng hoảng Ukraine.
Ông Greminger từng giữ chức phó giám đốc cơ quan phát triển và điều phối thuộc Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ.
Trong nhiệm kỳ của mình, ông đã thể hiện tích cực vai trò đối với hồ.
Ukraine khi Thụy Sĩ làm chủ tịch luân phiên OSCE.
OSCE được thành lập những năm 1970 với vai trò là diễn đàn đối thoại.
Đàm phán đa phương giữa hai khối Đông và Tây trong thời kỳ chiến tranh lạnh.
Đây cũng là tổ chức an ninh khu vực lớn nhất trên thế giới, với tổng số 57 quốc gia thành viên.
Trong đó có các nước châu Âu, Mỹ, Canada và các quốc gia thuộc Liên Xô cũ.
Nhưng không phải là thành viên Liên minh châu Âu EU hiện nay.
Bộ Giao thông Nga thông báo sẽ bảo đảm việc di chuyển miễn phí bằng tàu hỏa giữa 11 thành phố.
Diễn ra các trận đấu cho những nhà báo đăng ký đưa tin vòng chung kết giải vô địch bóng đá thế giới World Cup hai nghìn hai mươi.
Bộ Giao thông Nga được giao nhiệm vụ tổ chức các đoàn tàu riêng dành cho báo chí.
Khi họ di chuyển giữa 11 thành phố của Nga gồm Moscow, Saint Petersburg, Kazan, Minsk.

Ngoài các nhà báo, cổ động viên đã mua vé xem các trận đấu cũng sẽ được di chuyển miễn phí giữa 11 thành phố này.
Chi phí cho các chuyến tàu được trích từ nguồn ngân sách liên bang.
World Cup 2018 sẽ diễn ra từ ngày 14 tháng 6 đến hết ngày 15 tháng 7 năm 2018 tại 12 sân vận động của Nga.